Thông tin từ đồn biên phòng Cù Lao Chàm cho biết, sau nhiều tháng nằm tại gành đá biển Cù Lao Chàm.
Xã Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, con tàu King Rig đã được cơ quan chức năng kéo ra khỏi vị trí mắc cạn.
Rời biển Cù Lao Chàm để về cảng Hải Phòng.
Việc lai dắt tàu King Riggs ra Hải Phòng mất khoảng 30 ngày, sau đó cơ quan chức năng sẽ tiến hành các thủ tục xử lý tiếp theo.
Nhà chức trách theo dõi quá trình lai dắt để bảo đảm an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 12 năm 2023, đồn biên phòng Cù Lao Chàm phát hiện tàu King Rich mang quốc tịch Sierra Leone số hiệu 9LI 26.
Trôi từ ngoài khơi vào, mắc kẹt ở mỏm đá thôn Bãi Hương, xã Tân Hiệp.
Tổng trọng tải toàn phần của tàu gần 14.000 tấn, dài 132 m, rộng 21 m. Trên tàu có nhiều chất lỏng, không có thuyền viên.
Hơn 10 ngày sau, một công ty tại Việt Nam đã được chủ tàu ủy quyền đứng ra nhận trách nhiệm.
Lo toàn bộ thủ tục xử lý môi trường, cứu kéo tàu ra khu vực an toàn.